Trong những ngày qua, nhiều diện tích rừng phi lao ven biển tại xã Hải Dương, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị người dân đốn hạ và đem bán.
Tình trạng này đang khiến nhiều người lo ngại về những hệ lụy lâu dài bởi những rừng phi lao này có chức năng phòng hộ, chắn gió, chắn cát, chống sạt lở bờ biển.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Những ngày qua, hàng nghìn mét vuông rừng phi lao phòng hộ ven biển ở thôn Thái Dương Hạ Bắc, xã Hải Dương, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã được trồng lâu năm, bị người dân đốn hạ la liệt chỉ còn trơ trọi gốc.
Theo người dân, để trồng được một cây phi lao lớn như đã bị chặt phải mất khoảng 20 năm.
Theo tìm hiểu, toàn bộ khu vực rừng Phi Lao.
Phòng hộ 204 ha là đất do Ủy ban nhân dân xã Hải Dương quản lý.
Trong đó có khoảng 10 hectare là rừng của một số hộ dân tự trồng cách đây gần 20 năm.
Tuy nhiên, nếu những cánh rừng phi lao phòng hộ này bị khai thác cạn kiệt sẽ ảnh hưởng rất lớn đến môi trường sinh thái, đe dọa trực tiếp đến cuộc sống của người dân địa phương.
Đối với rừng phòng hộ của Hải Dương thì từ xưa đến nay chưa có cái tình trạng mà khai thác là đại trà như vậy.
Rất tiếc đây là cái trường hợp đầu tiên.
Do cái nhận thức không hiểu.
Và cái lịch sử của họ thì cái rừng trồng này là do người dân tự phát và tự trồng.
Tầm nhận thức không hiểu cho nên là họ tự khai thác không báo qua chính quyền địa phương.
Giải pháp thì để mà cho người dân nâng cao cái ý thức.
Thì đến đây thì xã sẽ quán triệt một số cái văn bản liên quan đến công tác bảo vệ rừng cũng như phòng phòng cháy cũng như cái công tác mà khai thác rừng trên địa bàn cho nó phù hợp.
Tránh tình trạng như thế này diễn ra.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Các cơ quan chức năng đã đến ngay hiện trường lập biên bản, đình chỉ dừng ngay việc chặt cây phi lao.
Về lâu dài, Ủy ban nhân dân xã Hải Dương sẽ giao số đất trên cho các hợp tác xã trồng lại và quản lý.
Vấn đề đặt ra là cần có những giải pháp để bảo vệ diện tích rừng phòng hộ tại đây mang tính bền vững, bởi việc trồng mới là hết sức khó khăn.
Thực tế thì có nhiều dự án trồng rừng phòng hộ ven biển tại khu vực Hải Dương không được hiệu quả.